Hội đồng tư vấn du lịch vừa cho biết, Liên minh châu Âu EU sẽ hỗ trợ kỹ thuật cho ngành du lịch Việt Nam.
Nhằm giúp quảng bá du lịch Việt Nam thông qua quỹ hỗ trợ phát triển du lịch và tăng cường cạnh tranh của điểm đến.
Dự án hỗ trợ kỹ thuật của EU được triển khai trong vòng 12 tháng.
Với việc tập trung vào cạnh tranh của điểm đến, dự án này giúp Việt Nam đạt được vị thế tốt hơn trên thị trường du lịch quốc tế.
Nhóm chuyên gia kỹ thuật quốc tế của dự án sẽ phối hợp với Hội đồng tư vấn du lịch.
Xây dựng bộ chỉ số cạnh tranh điểm đến cần thiết cho sự phát triển bền vững của ngành du lịch.
Triển khai quá trình tham vấn với các cơ quan quản lý và khối doanh nghiệp.
Có nhiều hoạt động sẽ được triển khai, đối thoại công tư, hội thảo tham vấn.
Chương trình tập huấn và thí điểm bộ chỉ số cạnh tranh tại 5 điểm đến du lịch hàng đầu là Hạ Long, Hà Nội, Huế, Hội An và Thành phố Hồ Chí Minh.
Các kết quả chính của dự án sẽ được trình bày tại một sự kiện cấp cao vào cuối năm 2019.
Trước khi được chính thức trình lên Thủ tướng Chính phủ thông qua Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Các kết quả chính bao gồm những đề xuất đối với quỹ hỗ trợ phát triển du lịch.
Mô hình chỉ số cạnh tranh của điểm đến du lịch với kế hoạch triển khai và bộ công cụ thực hiện.